Đó, các tỉnh phía Nam Tây Nguyên như Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng cũng như là khu vực Nam Bộ có lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 50 đến 80 mm. Do mưa lớn dồn dập lại diễn ra trong thời gian ngắn nên hôm nay và ngày mai.
Trên các sông từ Quảng Bình đến Ninh Thuận và khu vực Nam Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Với mực nước trên các sông phổ biến ở dưới mức báo động 1.
Các sông ở Ninh Thuận, Bình Thuận có khả năng lên mức báo động 2, thậm chí là báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xả lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ ở vùng trũng thấp.
Quay trở lại với các tỉnh thành phía Bắc trong đêm nay và sáng ngày mai.
Không khí lạnh phía Bắc vẫn tiếp tục tăng cường thêm xuống nước ta.
Nền nhiệt trong đêm nay và sáng sớm ngày mai duy trì ở mức thấp, chỉ khoảng từ 19 đến 22 độ.
Riêng vùng núi có nơi còn dưới 18 độ nên trời vẫn khá rét.
Sau đó sang đến ngày mai, khối không khí lạnh sẽ bước vào quá trình suy yếu dần.
Đới gió đông cũng yếu đi nên hầu hết các nơi ở khu vực Bắc Bộ đều ít mưa.
Trưa chiều tạnh giáo, đôi lúc có nắng.
Nền nhiệt vì thế sẽ có xu hướng tăng dần, phổ biến ở mức từ 24 đến 27 độ.
Ở khu vực Đông Bắc Bộ.
Và 25 28 độ ở khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trên biển do chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Có trục khoảng từ 13 đến 15 độ vĩ Bắc.
Trong đêm nay và ngày mai, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Sẽ tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Gió Tây Nam cấp 5, có lúc cấp 6.
Trong cơn rông có khả năng giật cấp 7, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ phổ biến từ 26 đến 31 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và có rông, nhiệt độ phổ biến 24 đến 28 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.